Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 78 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ dâng hương tưởng niệm có Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các đồng chí lãnh đạo bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, hòa bình, độc lập, thống nhất và phát triển.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa, dâng hương.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đã bày tỏ lòng thành kính biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nguyện phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng, bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Thưa quý vị, vào tối nay tại Hà Nội, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và phu nhân.
Đã chủ trì lễ kỷ niệm 78 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Mùng 2 tháng 9 năm 1945.
mùng hai tháng chín năm hai nghìn bốn mươi ba
Về phía Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Việt Nam kiên trì phấn đấu thực hiện lý tưởng độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội.
Mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân đã lựa chọn trên con đường hiện thực hóa khát vọng.
Trở thành một quốc gia phát triển, thu nhập cao vào năm 2030.
Chủ tịch nước cũng nêu rõ.
Phải tiếp tục phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, kiên trì đẩy mạnh đồng bộ.
Và toàn diện sự nghiệp đổi mới, hội nhập quốc tế toàn diện và sâu rộng.
Tiếp tục hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa và nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa, bảo vệ vững chắc chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ quốc gia.
Giữ gìn, phát huy những di sản quý báu mà các thế hệ người Việt Nam đã dày công vun đắp.
Tại lễ kỷ niệm 78 năm Quốc.
Việt Nam, thay mặt các đại sứ, đại biện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Ngài Sadi Salama, đại sứ Palestine tại Việt Nam, có bài phát biểu.
Trong đó nhấn mạnh sự kiện trọng đại này luôn là nguồn cảm hứng bất tận.
Cho các quốc gia đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ trên thế giới. Kỷ nguyên của độc lập tự do mở ra sau một lịch sử đã trở thành nền tảng cho dân tộc Việt Nam.
Đắp khát vọng phát triển và dựng xây đất nước, phát huy giá trị văn hóa dân tộc và bản lĩnh trí tuệ để nâng cao vị thế quốc gia.
Sau phần nghi lễ là chương trình nghệ thuật đặc biệt kỷ niệm 78 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chương trình có nhiều tiết mục đặc sắc do các nghệ sĩ Việt Nam biểu diễn.
Trong đó có nhiều bài hát, tác phẩm âm nhạc của các nhạc sĩ nổi tiếng Việt Nam và thế giới.
Ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh, giới thiệu về đất nước, con người Việt Nam.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc.
Tại Việt Nam Choi Yong Sam đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng chúc mừng nhiệm kỳ công tác của đại sứ Choi Yong Sam sẽ đạt được nhiều kết quả rực rỡ.
Góp phần làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc nói riêng.
Việt Nam và Hàn Quốc đã nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Nhân dịp kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào tháng 12 năm ngoái.
Trong tương lai, tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn, quan hệ hai nước sẽ phát triển cả về chiều rộng.
Chiều sâu, thể hiện rõ tính chất chiến lược và toàn diện mà lãnh đạo hai nước đã tuyên bố.
Nhấn mạnh hợp tác an ninh là một trụ cột trong tổng thể quan hệ song phương Việt Nam Hàn Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Hàn Quốc.
Tiếp tục được củng cố và đi vào chiều sâu.
Bộ trưởng mong muốn hai bên sẽ tăng cường tham vấn, phối hợp lập trường tại các diễn đàn quốc tế.
Khu vực và các vấn đề cùng quan tâm, phối hợp trong triển khai các cơ chế hợp tác mà hai bên cùng tham gia.
Mở rộng hợp tác về các mối đe dọa an ninh phi truyền thống, phối hợp hiệu quả trong đấu tranh.
Với các loại tội phạm xuyên quốc gia, qua đó góp phần bảo đảm an ninh quốc gia.
Hòa bình thịnh vượng khu vực và quốc tế.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Choi Yong Sam khẳng định.
Trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực đóng góp cho sự phát triển mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai nước.
Cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc.
Vì lợi ích chung của nhân dân hai nước, vì sự phát triển thịnh vượng chung của hai quốc gia dân tộc.
Sáng nay, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã tổ chức phiên họp tháng 8.
Dưới sự chủ trì của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ trưởng tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ. Các đại biểu đã tập trung thảo luận.
Làm rõ trách nhiệm, nguyên nhân chậm muộn một số nhiệm vụ trong tháng 8.
Từ đó đề ra các biện pháp cụ thể nhằm hoàn thành các nhiệm vụ trong tháng 9.
Cũng như là những tháng cuối năm hai nghìn.
Chủ trì tham luận, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai đề án 06 của chính phủ nhấn mạnh.
Những gì người dân được hưởng từ đề án 06 theo từng giai đoạn.
Thời gian phải được các bộ ngành hoàn thành để đảm bảo phục vụ người dân theo đúng tiến độ.
Hiện nay còn nhiều nội dung, nhiệm vụ người dân quan tâm cần được các bộ ngành giải quyết.
Như tình trạng sim giác, tài khoản ảo dẫn đến hoạt động tín dụng đen.
Dữ liệu sổ sức khỏe điện tử, đất đai, ngân hàng.
Tại phiên họp, các đại biểu đã chỉ rõ những tồn tại và trách nhiệm cụ thể của các bộ ngành địa phương.
Trong thực hiện chậm, muộn, chưa hiệu quả một số nhiệm vụ trong triển khai đề án 06.
Cụ thể, về pháp lý, còn 735 thủ tục hành chính chưa được thực thi theo 19 nghị quyết của chính phủ.
Nhiệm vụ ban hành hướng dẫn về lưu trữ điện tử dưới dạng văn bản quy phạm pháp luật.
Xây dựng nghị định quy định danh mục cơ sở dữ liệu quốc gia, xây dựng, cập nhật, duy trì và khai thác.
Sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia theo trình tự, thủ tục rút gọn chưa hoàn thành.
Về hạ tầng công nghệ thông tin, hiện có 19 trên 31 đơn vị có hệ thống, 12 đơn vị chưa triển khai hệ thống.
Có tỉnh còn chưa hoàn thành triển khai hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh.
Trên cơ sở hợp nhất cổng dịch vụ công và hệ thống một cửa điện tử.
Đến nay, vẫn còn 18 trên 28 dịch vụ công thiết yếu chưa được một số bộ ban ngành hoàn thành cung cấp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Phát biểu kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương cần tập trung thực hiện 233 nhiệm vụ.
Đặc biệt, tìm giải pháp sớm khắc phục những nhiệm vụ còn chậm, muộn.
Nhấn mạnh vai trò, tầm quan trọng của pháp lý phục vụ trung tâm dữ liệu quốc gia, luật giao dịch điện tử.
Nghị định quy định hai nhóm thủ tục hành chính liên thông, Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ các bộ ngành có liên quan cần phối hợp chặt chẽ để hoàn thiện trong thời gian sớm nhất. Trung tâm dữ liệu vô cùng quan trọng của quốc gia để điều hành thì nó lại là cái tổng hợp chung. Mà càng nhiều dữ liệu thì cái trung tâm dữ liệu quốc gia càng chính xác và càng gần gũi, càng phục vụ cho cái điều hành của chính phủ một cách thuận lợi nhất. Trên cơ sở là các bộ ngành thôi, bộ ngành nào là có sự cơ.
Dữ liệu cái việc đó, nhưng cái kết nối để thành trung tâm dữ liệu quốc gia là cái dùng chung này, và trên cơ sở đó thì nếu không có dữ liệu không thể có cái chuyển đổi số được và không thể có cải cách hành chính. Mà cái dữ liệu này không được cập nhật đúng đủ sạch sống thì dữ liệu nó không sống được, nó coi dữ liệu chết. Đối với việc thúc đẩy dịch vụ công, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành địa phương tiếp tục tái cấu trúc quy trình các thủ tục hành chính.
Dịch vụ công đang được tích hợp trên cổng dịch vụ công quốc gia và hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ.

Đôn đốc các bộ ngành tiếp tục thực hiện các dịch vụ công liên thông trong 53 dịch vụ công thiết yếu để tạo tiện ích nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Cùng với đó sửa đổi, bổ sung một số thông tư quy định thu phí, lệ phí của Bộ Tài chính để khuyến khích người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng Tô Lâm cũng giao nhiệm vụ và thời gian hoàn thành cụ thể cho các thành viên tổ công tác triển khai đề án 06 của các bộ ngành.
Trên tinh thần gấp rút, khẩn trương, một số nhiệm vụ phấn đấu hoàn thành ngay trong tháng chín.
Tại Bắc Ninh vào sáng nay, Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội phối hợp với Bộ Công an và Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh, Bộ Giao thông Vận tải tổ chức tọa đàm về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và dự án luật đường bộ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương dự và phát biểu chỉ đạo.
Chủ trì tọa đàm có các đồng chí Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Anh Tuấn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương ghi nhận sự chủ động sáng tạo của Ủy ban Quốc phòng An ninh tỉnh Bắc Ninh, Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải trong tổ chức tọa đàm.
Trước khi chính phủ trình hai dự án luật lên Quốc hội.
Thể hiện tinh thần chủ động chuẩn bị từ sớm từ xa trong công tác xây dựng luật, đồng thời gợi ý các đại biểu nghiên cứu cho ý kiến, trao đổi và làm rõ về việc thể chế hóa.
Quan điểm, đường lối của Đảng có liên quan đến lĩnh vực bảo đảm an toàn giao thông đường bộ, làm rõ sự cần thiết phải tách luật giao thông đường bộ hiện hành.
Thành dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và dự án luật đường bộ. Sự phù hợp của nội dung chính sách với đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách của nhà nước, tính thống nhất trong hệ thống pháp luật và tính khả thi, nhất là những nội dung cụ thể giữa hai dự thảo luật.
Về tên gọi, phạm vi điều chỉnh của từng dự thảo luật, kỹ thuật lập pháp, nội dung, bố cục, tính rõ ràng, cụ thể logic của từng dự thảo luật.
Cho ý kiến về hai dự án luật, các đại biểu nhận định trước tình hình tai nạn giao thông đường bộ lớn trong thời gian qua.
Yêu cầu đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ và phát triển đường bộ.
Việc tách luật giao thông đường bộ ra thành hai luật là rất cần thiết, qua đó phân định rõ trách nhiệm quản lý nhà nước đối với vấn đề này.
Tuy nhiên, các ban soạn thảo cần xây dựng một phụ lục để thể chế hóa các nghị quyết, quan điểm của Đảng có liên quan.
Ra soát kỹ để tránh chồng chéo, trùng lắp về phạm vi điều chỉnh, nội dung giữa hai dự thảo luật.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng thay mặt hai ban soạn thảo tiếp thu, làm rõ một số nội dung đại biểu quan tâm.
Tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện các dự thảo luật đạt chất lượng tốt nhất trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6 sắp tới.
Thưa quý vị, như vậy là người dân trên cả nước đã chính thức bước vào kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày.
Ngay từ đầu giờ chiều ngày hôm nay, dòng người đã bắt đầu đổ ra các cửa ngõ của các thành phố lớn để về quê nghỉ lễ.
Tại Hà Nội, các tuyến đường trên địa bàn thủ đô ghi nhận tình trạng quá tải ngay từ rất sớm.
Và thời tiết nóng nực cũng đã khiến cho việc di chuyển của người dân càng thêm khó khăn vất vả.
Ngay từ đầu giờ chiều, các bến xe khách lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ghi nhận số lượng hành khách tăng đột biến.
Như Giáp Bát, Mỹ Đình, Nước Ngầm. Lượng khách đổ về các bến xe nhanh chóng tăng nhanh về cuối giờ chiều.
Khiến nhiều tuyến dẫn đến các bến xe mau chóng ùn ứ và ùn tắc cục bộ ở những đoạn giao cắt. Hôm nay từ nhà ra bến xe ở chỗ em rất là đông, tình hình đường đi rất là tắc. Em đã phải chủ động gọi xe, đặt xe sớm, nhưng mà mặc dù thế nhưng mà đi đường đến đây cũng phải mất tầm 15-30 phút thì mới đến được.
Để giảm thiểu tình trạng ùn tắc, hỗ trợ người dân đi lại thuận tiện dễ dàng trong giai đoạn cao điểm này.
Ngay từ trưa nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã được bố trí khắp các địa bàn phức tạp về tình hình giao thông ở Hà Nội.
Như tuyến Giải Phóng, Vành Đai 3, Trần Duy Hưng, ngã tư Sở, cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Tuyến cao tốc có lưu lượng phương tiện lớn nhất của thủ đô Hà Nội.
Tổ chức phân luồng tại các nút giao trọng điểm, đồng thời liên tục tuần tra trên tuyến để xử lý ngay các tình huống đột xuất có thể xảy ra.
Giúp dòng phương tiện liên tục di chuyển, giảm thiểu thời gian đi lại cho người dân.
tổ chức phân luồng tại các nút giao trọng điểm đồng thời liên tục tuần tra trên tuyến để xử lý ngay các tình huống đột xuất có thể xảy ra
Đã quán triệt và huy động 100% quân số, túc trực tại các bến xe, nhà ga, sân bay, kiên quyết xử lý nghiêm và triệt để các vi phạm.
Là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông trong thời gian cao điểm.
Tại các khu vực như bến xe miền Tây, bến xe miền Đông, bến xe An Sương, sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, ga Sài Gòn.
Cũng như là các cái khu vực cửa ngõ ra vào thành phố, tập trung vào một số các hành vi đặc trưng là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như là.
Vi phạm về nồng độ cồn, vi phạm về tốc độ, không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông, đi ngược chiều, đi không đúng làn đường, phần đường, đi vào đường cấm.
Theo dự báo của các cơ quan chức năng, thì lượng người và phương tiện di chuyển từ các thành phố lớn về các tỉnh thành lân cận.
Sẽ tiếp tục tăng mạnh trong tối nay, sáng và trưa mai.
Các tuyến tập trung lưu lượng chính là các tuyến vành đai, trục hướng tâm, cửa ngõ của các thành phố lớn, các tuyến có bến xe, nhà ga, sân bay.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần tuân thủ theo sự điều tiết của cơ quan chức năng để việc đi lại trong giai đoạn cao điểm này được an toàn thông suốt.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng vừa công bố số điện thoại để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của người dân về hoạt động vận tải.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường.
Theo đó, để phản ánh các vi phạm nói chung trong lĩnh vực.
Giao thông vận tải đường bộ như chở quá số người, tăng giá vé quá quy định, chạy sai luồng tuyến, dừng đón trả khách sai quy định.
Ùn tắc giao thông, uống rượu bia khi lái xe, sử dụng điện thoại, sử dụng ma túy.
Ngoài ra, người dân có thể phản ánh tình trạng quá tải tại các nhà ga bến xe, công tác bán vé, hành vi tăng giá vé quá quy định, chạy sai luồng tuyến.
Các địa phương cũng công bố số điện thoại đường dây nóng về trật tự an toàn giao thông của địa phương.
Trên cổng thông tin điện tử của Ủy ban Nhân dân, Công an, Sở Giao thông Vận tải.
Thưa quý vị, dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 dù không còn là thời gian cao điểm của mùa du lịch nội địa.
Tuy nhiên thì kỳ nghỉ lễ kéo dài 4 ngày vẫn là dịp để cho các điểm đến triển khai các hoạt động thu hút khách.
Sau đây là ghi nhận tại thành phố du lịch Đà Nẵng.
Một khu du lịch tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là hạng mục được đơn vị đầu tư đưa vào hoạt động đúng kỳ.
Nghỉ lễ 2 tháng 9, du khách sẽ có thêm những trải nghiệm mới như đạp thuyền nước.
Chèo thuyền kayak, thám hiểm vườn tình yêu, trải nghiệm trên cầu Uyên Ương.
Ngoài việc đưa vào những cái hạng mục mới để phục vụ du khách.
Thì chúng tôi cũng tổ chức cuộc thi đua thuyền kayak miễn phí.
Thì khi mà du khách tham gia vào cái chương trình đua thuyền này sẽ nhận được rất là nhiều những.

Các khu điểm du lịch lớn tại thành phố Đà Nẵng đều xây dựng những sự kiện.
để phục vụ nhu cầu vui chơi

Của du khách trong kỳ nghỉ lễ kéo dài 4 ngày.
Về phía thành phố, nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật quần chúng được tổ chức.
Đặc biệt là lễ hội du lịch golf Đà Nẵng diễn ra từ ngày 24 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9.
Ngoài giải góp dành cho các góp thủ, còn có nhiều hoạt động bên lề.
Để người dân và du khách đến tham gia trải nghiệm.
Sự kiện cũng đã đem đến nguồn khách tiềm năng cho thành phố.
Tuần lễ golf diễn ra một tuần và mình đang có booking từ ngày 23 tháng 8.
Đến khoảng là ngày 4, ngày 5 tháng 9.
Thì có một số du khách thì ở hơn một tuần và cũng có một số du khách thì ở khoảng 5 tới 7 ngày.
Nói chung thì lượng khách lưu trú khá là dài.
Đã bước qua thời gian cao điểm của du lịch nội địa, cũng chưa tới thời kỳ đông khách quốc tế.
Do đó tại thành phố Đà Nẵng cũng như các điểm đến nói chung.
Đi du lịch trong thời gian này, du khách sẽ nhận được nhiều tiện ích hơn.
Khi mà các loại chi phí khá ổn định. Giá máy bay mềm hơn, chất lượng dịch vụ thì nó tốt hơn, tại bây giờ là đang vào cái mùa cuối điểm của khách du lịch nội địa, cho nên là giá cả của các đơn vị địa điểm dịch vụ đấy, khách sạn hoặc là nhà hàng, nhà xe thì đã tốt hơn so với dịp hè, cho nên đó là một.
Trên cả nước năm 2022, dịp nghỉ lễ 2 tháng 9 phục vụ khoảng 3 triệu khách du lịch.
Năm nay dự báo tính chung lượng.
Khách ước giảm 15 25% so với năm ngoái.
Không có sự gia tăng đột biến, tuy nhiên các đơn vị quản lý điểm.
Luôn sẵn sàng những phương án điều phối tổng thể.
Để bảo đảm an ninh an toàn và chất lượng dịch vụ để phục vụ.